các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giờ đây, công nghệ ô tô tự lái khiến chúng trở thành bài toán thực tế đặt ra cho cả người mua xe ô tô lẫn các thành viên hội đồng quản trị hãng sản xuất.
Vấn đề thứ ba là những tiến bộ trong y dược học đang làm nảy sinh các tranh cãi về đạo đức.
Liệu có nên cấm những người bình thường sử dụng các loại thuốc mới có khả năng tăng cường trí tuệ?
Hai nhà thần kinh học Barbara Sahakian và James Nicole Labozzetta trong cuốn sách của những hành vi xấu đã viết.
Dược phẩm có khả năng làm xã hội thay đổi một cách bi kịch và bất thường.
Đã đến lúc phải thông tin rộng rãi về các cuộc thảo luận và tranh cãi xung quanh khía cạnh đạo đức khi sử dụng thuốc tăng cường trí tuệ và vai trò của chúng đối với tương lai của xã hội.
Câu hỏi quan trọng hơn bao trùm lên trên cả ba vấn đề đã nêu là ai chịu trách nhiệm bảo đảm rằng những tiến bộ công nghệ sẽ không bị lạm dụng.
Vì mục đích sai trái.
Trở lại với câu chuyện AlphaGo chiến thắng ván đầu tiên trước nhà vô địch cờ vây thế giới Lee Sedol.
Sự kiện này sẽ khiến nhiều người phải thốt lên rằng máy tính đã vượt qua con người, khoa học viễn tưởng đã trở thành hiện thực.
Điều thú vị là một số người còn tự hỏi liệu AlphaGo có cố tình chịu thua các ván tiếp theo để không khơi gợi nghi ngờ của con người về tham vọng thống trị nhân loại của cỗ máy này.
Thực ra, mặc dù máy móc có giỏi hơn con người ở khả năng phân tích logic.
Thì chúng vẫn chỉ là một công cụ được.
Bởi con người. Mối nguy thực sự của những AI như AlphaGo không phải ở chỗ nó sẽ thống trị con người.
Mà là nó sẽ khiến con người mất đi tinh thần chiến đấu và mục đích sống.
Một số người nói rằng AlphaGo có thể tư duy như con người và với tốc độ nhanh hơn.
Nhưng điều đó không thực sự đúng.
AlphaGo nhanh hơn con người rất nhiều, nhưng tư duy của AlphaGo lại không giống con người.
AlphaGo có khả năng tư duy logic sâu và sau một vài điều chỉnh của các chuyên gia.
Nó có thể đánh bại con người ở bất cứ vấn đề logic thuần túy nào.
Máy móc đang suy nghĩ nhanh hơn, khả năng học hỏi của chúng đang mạnh hơn.
Và chúng đang tiếp cận với ngày càng nhiều dữ liệu hơn.
Vì thế, trí tuệ nhân tạo được phát triển dựa trên khả năng học sâu có thể đem lại những thay đổi gì?
Chắc chắn trong tương lai, chúng ta sẽ chứng kiến nhiều ứng dụng thương mại của AI.
Chẳng hạn như AI có thể tạo ra lợi nhuận lớn hơn với rủi ro thấp hơn trong lĩnh vực đầu tư.
Việc chẩn đoán và giải mã gen tự động sẽ giúp đưa ra các phương pháp điều trị tùy biến cho mỗi bệnh nhân.
Hay các công cụ gợi ý sẽ gợi ý chính xác sản phẩm, thực phẩm và thậm chí cả bạn bè mà người dùng muốn.
Mặc dù những máy móc này thực sự rất thông minh, hiệu suất, chăm chỉ và rẻ tiền.
Chúng vẫn không có phẩm chất như con người.
Chúng chỉ là những máy tính và công cụ vô cảm.
Khi AlphaGo đánh bại Lee Sedol trong ván cờ đầu tiên.
Nó không biết hạnh phúc và không hiểu chúng ta nói gì về nó.
Vì vậy, theo các nhà khoa học thì tại thời điểm này chưa có lý do gì để lo lắng.
Bởi trí tuệ nhân tạo cần có những bước tiến dài hơn nữa.
Trước khi nó có thể tương xứng với não bộ con người.
Nếu con người nhận thức sớm và có những biện pháp ngăn chặn và phòng ngừa thích hợp ngay từ bây giờ.
Thưa quý vị, như chúng ta đã thấy, hơn nửa thế kỷ qua, lịch sử trí tuệ nhân tạo đã trải qua những thăng trầm.
Mặc dù không phải mọi ước mơ của các chuyên gia trong lĩnh vực này đều có thể trở thành hiện thực.
Và những thành tựu đạt được còn chưa xứng với tiềm năng mà nó có thể mang lại.
Nhưng chúng ta không thể phủ nhận trí tuệ nhân tạo chính là một trong những lĩnh vực tiên tiến nhất.
Đáng được nghiên cứu.
Và ngày càng có vai trò to lớn trong sự phát triển của đời sống văn hóa xã hội.
Đến đây, chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.